Các bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện phẫu thuật nội soi lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ lối trước.
Đây là lần đầu tiên kỹ thuật này được triển khai tại nước ta.
Thành công này đã khẳng định chuyên ngành phẫu thuật cột sống của Việt Nam đã phát triển ngang tầm với khu vực và thế giới.
Bệnh nhân đầu tiên được thực hiện phương pháp phẫu thuật nội soi lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ lối trước là anh Lê Văn Thành, 31 tuổi, ở Hà Đông, Hà Nội. Mình bị đau mỏi vai gáy cách đây 2 năm rồi, nhưng cách đây khoảng 2 tháng.

Việc thực hiện phẫu thuật lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ bằng phương pháp nội soi lối sau đã được các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thực hiện thành công và đạt được những kết quả khả quan.
Tiếp nối thành công ban đầu, ngày hôm nay, bệnh viện tiếp tục ứng dụng phương pháp phẫu thuật lấy thoát vị đĩa đệm cột sống cổ bằng phương pháp nội soi lối trước.
Nếu như mà trước đây chưa có nội soi đường trước ấy, thì chúng ta mổ mở, chúng ta nằm nẹp vít và như vậy là hai đốt sống nó dính liền vào nhau.
Như vậy là bệnh nhân này có 31 tuổi thôi, nếu mình dùng một phương án đấy thì sẽ về lâu về dài không tốt.
Có thể là vài năm nữa bệnh nhân sẽ bị thoái hóa các đĩa đệm liền kề rất là nhanh và có các nghiên cứu đã chỉ ra cái việc đấy.
Còn nếu mà thay đĩa đệm nhân tạo thì cũng được, thế nhưng mà nó vẫn là cái phương pháp mổ mở.
Đây là nội soi là mình gì là mình hoàn toàn là mình chỉ lấy cái phần đĩa đệm bệnh lý thôi, cái phần mà nó thoát vị ra, còn giữ lại nguyên cấu trúc giải phẫu của cột sống.
Cho nên là nó bảo tồn được về giải phẫu, nó bảo tồn được chức năng của cái cột.
Nội soi lối trước đòi hỏi bác sĩ có trình độ tay nghề cao, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho bệnh nhân.
Vì thế tại Việt Nam chưa có trung tâm nào áp dụng kỹ thuật này.
Tuy nhiên, đây là phương pháp can thiệp xâm lấn tối thiểu với tỷ lệ thành công hơn 90% và tỷ lệ tai biến, biến chứng thấp dưới 1%.
Khả năng phục hồi các hoạt động thông thường chỉ trong vài ngày.
Đây là một trong những cái tiên phong.
Một trong những cái kỹ thuật tương đối là khó.
Chính vì thế cho nên là cùng với sự hỗ trợ của các chuyên gia về lĩnh vực này thì khoa phẫu thuật cột sống của Viện Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hy vọng rằng sẽ đưa được cái kỹ thuật mới này áp dụng cho các bệnh nhân Việt Nam để phục vụ tốt hơn cho công tác chẩn đoán và điều trị các bệnh lý cột sống.
Việc nghiên cứu triển khai những kỹ thuật tiên tiến như thế này đã mang lại lợi ích cho người bệnh, được hưởng dịch vụ kỹ thuật cao ngay trong nước mà không phải ra nước ngoài điều trị.